Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng đây là định hướng đúng đắn và cần quyết tâm đạt mục tiêu này trước năm hai nghìn hai mươi.
Để hiện thực hóa mục tiêu trên, tại hội nghị triển khai kế hoạch năm 2017, quyết tâm của toàn ngành thủy sản đã được khẳng định.
Thông qua những kế hoạch, giải pháp cụ thể từ công tác nuôi trồng đến khai thác chế biến.
Đặc biệt là thu hút doanh nghiệp tham gia cùng nông dân để hình thành chuỗi liên kết bền vững.
Theo đó, ngoài tôm thẻ, tôm càng xanh thì tôm hùm, tôm sinh thái cũng sẽ được tập trung phát triển.
Theo hướng nâng cao năng suất, sản lượng thông qua các giải pháp về khoa học công nghệ.
Từ giống đến thức ăn và kỹ thuật chăm sóc để đạt hiệu quả tối ưu mà không cần phải tăng diện tích nuôi.
ngay thời điểm nhiều tỉnh đồng bằng sông kiều long bước vào vụ thu hoạch lúa đông xuân hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Thái Lan công bố dự kiến sẽ bán hết số gạo tồn kho trên 8 triệu tấn trong nửa đầu năm nay.
Điều này khiến nhiều doanh nghiệp xuất khẩu gạo của Việt Nam lo ngại.
Một số doanh nghiệp cho rằng đây là một trong những chiến lược.
Kinh doanh của Thái Lan thường đưa tin xả hàng đúng dịp Việt Nam thu hoạch, ảnh hưởng đến xuất khẩu gạo của nước ta.
Mặt khác, do bất lợi của thời tiết khiến năng suất vụ đông xuân 2016-2017 giảm đáng kể.
Đẩy giá lúa đông xuân sớm tại một số địa phương tăng cao.
Buộc các doanh nghiệp xuất khẩu gạo phải tăng giá trào bán cao hơn từ 5 đến 10 đô la Mỹ trên một tấn.
Đối với gạo 5% và 15% tấm so với gạo Thái Lan.
Đây là điểm bất lợi khiến nhiều doanh nghiệp trong nước không cạnh tranh được với gạo Thái Lan khi xả kho.
Do không cạnh tranh được về giá bán, Việt Nam đã phải nhường lại cho Thái Lan.
Nhiều thị trường truyền thống có nhu cầu cao về gạo trắng.
Để giải bài toán này, nhiều chuyên gia cho rằng vấn đề không phải là giảm giá xuất khẩu để giành hợp đồng.
Mà chúng ta cần chú trọng tăng chất lượng gạo trắng và mở rộng thị trường thương mại.
Bên cạnh các thị trường tập trung.
Theo số liệu thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, trong tháng 1 năm 2000.
Lượng xe dưới 9 chỗ ngồi nhập khẩu từ khu vực ASEAN đạt 3.408 chiếc.
Chiếm 62,8% lượng xe ô tô dưới 9 chỗ ngồi nhập khẩu của cả nước.
Trong đó, lượng xe có xuất xứ từ Thái Lan đạt 1.585 chiếc, trị giá 31 triệu usd.
Tăng 55% về lượng và tăng 209% trị giá so với cùng kỳ năm trước.
Đáng chú ý, lượng xe có xuất xứ từ Indonesia tăng đột biến, đạt 1.823 chiếc.
Trị giá 35 triệu đô la Mỹ, vượt cả Thái Lan về số lượng lẫn giá trị.
Việc xe nhập khẩu từ Indonesia tăng mạnh.
Được các chuyên gia ô tô lý giải.
Một phần là do Toyota Việt Nam quyết định nhập Fortuner từ nước này thay vì lắp ráp trong nước.
Theo đó, trong tháng 1, Toyota Việt Nam đã tiêu thụ 1.237 xe Fortuner.
Chiếm gần 70% lượng xe nhập khẩu từ Indonesia.
Vô cùng ngỡ ngàng khi chủ đầu tư đóng cổng chính, yêu cầu người dân đi theo lối khác.
Dù trước đó, chính vị trí đắc địa trên mặt đường Trung Kính là yếu tố khiến nhiều khách hàng.
Sẵn sàng bỏ tiền tỷ ra để mua căn hộ tại dự án này.
Đây là hợp đồng mua bán căn hộ Home City, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Ngay trang đầu tiên, bên dưới tên dự án là dòng chữ 177 Trung Kính.
Những người dân mua nhà của dự án này đều hiểu đây chính là địa chỉ của dự án, địa chỉ căn hộ của họ.
Những quảng cáo của chủ đầu tư trước đó cũng giới thiệu vị trí dự án tọa lạc tại Trung Kính.
Tuy nhiên, kể từ khi bàn giao nhà cho người dân, chủ đầu tư đã cho bảo vệ chặn lối đi này.
Yêu cầu tất cả cư dân phải đi lối ra đường Nguyễn Chánh.
Một lối đi theo người dân là lòng vòng, không có vị trí tốt như đường Trung Kính.
từ chối trả lời phỏng vấn thay vào đó đại diện chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn
Đây mới tá hỏa ra rằng là con đường bên phía Trung Kính bên này là bọn mình đã không được đi. Và con đường này là nó thuộc một cái quy hoạch của một cái dự án khác. Có cảm giác như là bọn mình dường như là bị lừa. Bởi vì hiện

Từ chối trả lời phỏng vấn. Thay vào đó, đại diện chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư Văn Phú, Trung Kính gửi đến báo chí một thông cáo báo chí cho biết dự án gồm hai phần là nhà.
Cao tầng và trường tiểu học. Chủ đầu tư đã minh bạch thông tin dự án khi khách hàng mua nhà.
Đó là dự án trường tiểu học sẽ đi theo đường trung kính.
Còn khu nhà cao tầng đi theo đường quy hoạch 21 m hiện đang nối ra đường Nguyễn Chánh.
Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân, đường đi vào trung cư từ phía Nguyễn Chánh nói trên là một đoạn đường cụt.
Và để đi vào trung cư, người dân phải đi qua phần đất của một dự án công viên chưa khởi công.
Cái đường hiện tại mà chúng tôi đang phải đi là cái đường mượn của cái dự án công viên thôi.
Và khi mà họ dự án công viên mà khởi công thì chắc chắn là họ sẽ rào lại để đảm bảo an ninh an toàn xây dựng.
Thì chúng tôi cũng không biết sẽ đi qua đường nào.
Mặc dù tạm thời cư dân Home City vẫn có thể đi vào căn hộ của mình qua phía đường Nguyễn Chánh.
Song với việc hợp đồng mua nhà ghi địa chỉ ở một đường, lối vào từ một đường khác.
Khiến nhiều cư dân cho rằng.
Chủ đầu tư đã không trung thực.
Cái này thì nó vượt ngoài cái kỳ vọng của tôi về cái ngôi nhà mới.
Tôi mua với vị trí Trung Kính thì giá trung bình của nhà ở đây là khoảng từ 30 cho đến 35 triệu trong cái thời điểm mà tôi mua.
Với cái giá, mức giá cao như thế mà tôi biết là Home City sử dụng đường Nguyễn Chánh là đường chính thì tôi không bao giờ tôi mua.
Chúng tôi nghĩ là có lẽ là Trung Kính.
Văn Phú chỉ lấy cái địa chỉ 177 Trung Kính để bán hàng cho nó chạy.
Mà nếu mà đúng như thế, bây giờ chưa khẳng định, nhưng mà nếu đúng như thế thì liên quan đến đạo đức kinh doanh.
Các luật sư cho rằng để xác định ai đúng, ai sai tại vụ việc này cần có sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Bây giờ phải có một cơ quan chức năng cần tìm hiểu rõ về cái dự án này, cũng như tìm hiểu lại trong hợp đồng hay bộ hồ sơ.
Thì lúc đấy mới có thể đi đến kết.
Luận rằng là cái bên vi phạm ở đây là chủ đầu tư hay là do khách hàng không tìm hiểu kỹ.
Trong khi tranh cãi giữa cư dân và chủ đầu tư chưa có hồi kết, tấm biển quảng cáo bán hàng rất to của dự án.
Vẫn được treo ở vị trí ngay tại mặt đường Trung Kính, bên cạnh ngay tấm biển, yêu cầu người dân đi qua lối khác.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có một cuộc khảo sát nhỏ về thực trạng.
Lối vào của các trung cư tại Hà Nội.
Kết quả là không chỉ có Home City mà còn rất nhiều trung cư khác.
Kể cả trung cư cao cấp đã hoàn thiện nhà nhưng đường chưa mở.
Một loạt trung cư khác dù đã có đường vào nhưng lại khá nhỏ.
Gây áp lực lên hạ tầng xã hội cũng như hạ tầng giao thông.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân tại khu trung cư cũng như các khu vực xung quanh.
Phố Triều Khúc, một con phố chỉ dài hơn 1 km trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Trên con phố này có tới hai dự án lớn. Trong đó.
Riêng dự án trung cư nhà liền kề Pandora đã có diện tích lên tới trên 40.000 m hai.
Theo quy hoạch trong tương lai, sẽ có tuyến đường mở rộng tới 40 mét chạy qua.
Nhưng đó là tương lai, còn hiện tại lối đi duy nhất là phố Triều Khúc.
Với nút thắt cổ chai phía giáp đường Nguyễn Trãi, ngày nào cũng tắc đường.
Dân thì đông này, có hai chung cư là mới mọc lên này, đường lại hẹp.
Thắt cổ chai này thì dân mỗi lần tắc đường rất là khốn khổ.
Nhất là buổi sáng và buổi chiều.
Có thể là tắc hàng tiếng đồng hồ mới cái đường này nó quá chật hẹp.
Còn đây là trung cư Sky City.
Theo quảng cáo của chủ đầu tư và đơn vị bán hàng khi mở bán dự án vào năm 2015.
Lối cổng vào khu nhà rộng hơn 11 mét đã được chủ đầu tư mua lại.
Và đó hoàn toàn thuộc sở hữu của tòa trung cư này.
Tuy nhiên, cuối năm 2015, chủ đầu tư thông báo tới cư dân rằng.
2/3 diện tích cổng vào trung cư này là đất đi thuê.
Nay chủ sở hữu của phần đất này đang.
Và nếu trả, cổng vào Sky City chỉ còn rộng 3,5 mét.
Đó chỉ là hai trong số rất nhiều dự án.
Rất nhiều tòa trung cư có diện tích rất lớn, xây cao hàng chục tầng.
Nhưng đường vào chỉ rộng vài mét.
Có thể kể tới hàng loạt các dự án khác trong tình cảnh tương tự.
Như dự án Sky Garden nằm trong ngõ nhỏ 115 Định Công.
Star Tower trong ngõ 283 đường Khương Trung.
Le Pont Dior 36 Hoàng Cầu trong phố Nguyễn Phúc Lai.
Hồng Kông Tower tại Đê La Thành và nhiều dự án khác nữa.
Trong những công trình mà đã thi công.
Thì chúng tôi đã gặp rất nhiều các dự án mà đường vào rất là bé.
Không, thậm chí có những dự án đã xây xong mà đường vào vẫn chưa có.
Và phải đi nhờ các dự án khác.
Như vậy khi người dân dọn đến thì rất là bất tiện.
Mà khi sửa chữa thì bảo hành công trình thì lại càng khó khăn hơn rất nhiều.
Tôi cho rằng các chủ đầu tư thì chưa tính đến lợi ích của người dân.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Rõ ràng để huy động được quỹ đất rồi lập dự án xây dựng trung cư.
Xin giấy cấp phép là những phần việc không hề đơn giản.
Tuy nhiên, không phải vì thế mà các chủ đầu tư có thể bỏ qua các tiêu chí hạ tầng khác.
Đặc biệt là đường vào dự án.
Để tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề này.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với luật sư Trương Thanh Đức.
Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty luật Basico.
Lời đầu tiên xin cảm ơn luật sư đã dành thời gian tham gia chương trình của Nhịp sống Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Thưa luật sư.
Trong 3 ngày qua thì người dân đặc biệt quan tâm đến câu chuyện cư dân của tòa nhà Home City.
Khi chuyển ra nơi ở mới thì mới phát hiện họ không được đi qua cổng số 177 Trung Kính.
Mà phải đi vòng qua một khu đất của một dự án công viên chưa được xây dựng.
Và từ đó cũng hé lộ ra rất nhiều những chung cư lớn.
Khi xây dựng thì có lối vào rất là hẹp.
Thậm chí là không có đường vào, phải thuê mượn đất của các dự án khác.
Vậy theo ông đâu là nguyên nhân của thực trạng này?
trong cái trường hợp này thì tôi nghĩ là có nhiều nguyên nhân
Một cái công trình xây dựng, đặc biệt là công trình xây dựng dân dụng và chung cư.
Thì nó phải đảm bảo được nhiều yếu tố, trong đó là có cái yếu tố hạ tầng là đường đi nối lại phải tương đối thuận tiện.
Thế thì đầu tiên là phải nguyên nhân do cái công tác cấp phép.
Anh có thể là quy hoạch, có thể là cho phép làm những cái chung cư đấy.
Nhưng nó không đảm bảo được cái điều kiện tối thiểu về lối đi, về đường xá.
Rồi trong quá trình xây dựng thì đương nhiên là phải có trách nhiệm giám sát, kiểm tra xem có thực hiện đúng hay không.
Thì mới cho phép bán nhà, rồi đặc biệt là cho phép nghiệm thu công trình đưa vào sử dụng.
Nếu mà công trình mà cho phép sử dụng rồi mà lại không có đường đi thì cũng có lỗi của bên quản lý nhà nước.
Thứ hai là của chủ đầu tư thì họ muốn lợi nhuận, họ muốn nhanh chóng họ làm.
Thì có thể là họ không tập trung vào cái việc giải tỏa.
Không tập trung vào việc mở đường.
Và chưa có đường họ cũng vẫn cứ lập lờ, vẫn cứ cố tình để bán nhà cho người khác.
Thậm chí họ lại giới thiệu những cái con đường, những cái viễn cảnh khác để làm cho người mua nhầm lẫn.
Họ bán được cái giá cao hơn.
Và cuối cùng thì cũng có một phần là do cái người mua.
Đôi khi là họ cũng không thể biết hoặc là không quan tâm, không tìm hiểu.
Rồi thậm chí là có thể biết những hạn chế đấy rồi.
Nhưng mà vì cái khả năng tài chính không thể mua được cái chỗ khác tốt hơn chẳng hạn.
Thì cũng đành phải chấp nhận.
Và cuối cùng thì nó dẫn đến cái hậu quả là.
Nó không đảm bảo được cái tiêu chuẩn điều kiện tối thiểu để có thể sử dụng một cái chung cư một cách bình thường.
Vậy theo ông thì điều này sẽ gây ra những hậu quả như thế nào ạ?
Thì nó sẽ dẫn đến cái chuyện là một cái công trình lớn như thế, liên quan đến dân sinh như thế mà đưa vào sử dụng.
Không đảm bảo những yêu cầu tối thiểu về cơ sở hạ tầng.
Trong đó có cái việc là phòng cháy chữa cháy.
Nếu như sự cố xảy ra thì có thể sẽ rất nguy hiểm.
Đặc biệt là công tác giao thông đi lại.
Bản thân những người trong chung cư đấy rồi những người dân ở khu vực đấy.
Và thậm chí những cái tuyến đường lân cận nó cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Do không đảm bảo được cái mật độ, được cái bố trí cái giao thông thuận tiện hợp lý.
Vậy theo ông, giải pháp cho vấn đề này là gì ạ?
Thì tôi cho rằng là phải thắt chặt cái công tác quản lý cấp phép.
Khi một cái quy hoạch một cái khu chung cư, một cái đô thị thì nó phải đảm bảo yếu tố đồng bộ.
Cũng giống như chúng ta vẫn nói đấy, phải có trường học, có bệnh viện, có đường xá.
Thì đặc biệt là đường, nếu như mà thiếu đường chung hoặc là cái đường nội bộ.
Thì không thể nào mà gọi là đưa vào nghiệm thu để bán, để sử dụng một cái chung cư được.
Phải rà soát lại tất cả những cái đấy là nó có nguy cơ nó đã từng xảy ra vi phạm rồi.
Thì phải thay đổi cái chế tài xử phạt nó phải đủ sức răn đe.
Chứ nếu mà xử phạt một vài triệu chẳng hạn thì người ta sẵn sàng người ta chấp nhận vi phạm.
Và thậm chí còn phải kiểm điểm xử lý ngay những người có trách nhiệm.
Quản lý trách nhiệm cấp phép.
Vâng, xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.
Của quý vị và các bạn.